Tháng 5 năm 2007, một vụ mất tích đã gây chấn động châu Âu, gây ra nỗi đau buồn lớn trong công chúng.
Và được so sánh với quốc tang của nước Anh sau cái chết của công nương xứ Wales, Diana.
Sau 17 năm, cuộc tìm kiếm chưa bao giờ dừng lại và đã trở thành cuộc truy tìm người mất tích lớn nhất lịch sử hiện đại.
Vậy vụ mất tích có gì đặc biệt? Người mất tích là ai mà lại có sức ảnh hưởng lớn đến như vậy?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Tối ngày 3 tháng 5 năm 2007, Madeleine McCann, khi đó mới 3 tuổi, đã biến mất khỏi phòng ngủ tại khu nghỉ dưỡng Praia da Luz, Bồ Đào Nha.
Trong lúc bố mẹ ra ngoài ăn tối, hai anh em sinh đôi của Madeline vẫn còn ngủ trong phòng.
Vậy Madeline biến mất như thế nào?
Theo ông bà Kate và Gary McCain là bố mẹ của Madeleine kể rằng họ để cô bé và hai em của cô là cặp song sinh 2 tuổi.
Trong căn hộ nghỉ dưỡng để ra ngoài ăn tối ở một nhà hàng cách đó 120 mét.
Người cha đã kiểm tra những đứa trẻ trước khi đi và thấy chúng vẫn ở đó lúc 21 giờ.
Nhưng một tiếng sau, người mẹ quay lại.
Đã phát hiện Madeleine biến mất.
Cuộc tìm kiếm bắt đầu ngay sau đó.
Cảnh sát tiến hành phong tỏa khu vực, kiểm tra và thẩm vấn toàn bộ nhân viên và du khách trong khu Ocean Club.
Theo lời khai của cặp vợ chồng Marie và Martin Smith, họ thấy một người đàn ông mang theo một đứa trẻ khớp với mô tả.
Về cô bé Madeleine vào khoảng 22 giờ tối trên đường Rua da Escola Primaria, cách căn hộ nhà McCain 500 mét.
Jane Tanner, một người trong nhà hàng vợ chồng McCain ăn tối.
Cũng kể về một người đàn ông bí ẩn mang theo một đứa trẻ mặc bộ đồ ngủ màu hồng.
Trong 4 năm sau đó, người đàn ông bí ẩn được coi là nghi phạm chính trong vụ án.
Nhưng đến tháng 10 năm 2013, cảnh sát phát hiện đó hóa ra chỉ là một khách du lịch đón con ở nhà trẻ.
Cuộc điều tra ban đầu của cảnh sát Bồ Đào Nha đã không mang lại kết quả cụ thể.
Nhưng cha mẹ của Madeleine cũng bị đưa vào diện tình nghi và bị công chúng ngờ vực.
đến năm hai nghìn tám hai vợ chồng được chứng minh trong sạch
và cảnh sát bồ đào nha đã đưa vào diện tình nghi và bị công chúng ngờ vực
Bồ Đào Nha tuyên bố kết thúc tìm kiếm.
Nhưng hai vợ chồng không bỏ cuộc, họ tự thuê thám tử riêng để tiếp tục cuộc điều tra.
Gia đình đã nhận được nhiều sự hỗ trợ về tinh thần lẫn vật chất từ các nhà hảo tâm.
Trong đó có cả những nhân vật nổi tiếng thế giới như Giáo hoàng Benedict XVI.
Cựu Thủ tướng Anh Gordon Brown, ngôi sao bóng đá David Beckham.
Và tác giả của Harry Potter, K. Rowling.
Suốt nhiều năm, hàng loạt tình tiết bất ngờ được phát hiện về vụ án ở nhiều quốc gia khác nhau.
Hàng trăm tình nguyện viên đã giúp gia đình tìm kiếm Madeleine trên khắp thế giới.
Đến tháng 6 năm 2020, cảnh sát Anh và Đức thông báo đã nhận diện được một nghi phạm là Christian Brückner.
Người đàn ông Đức 44 tuổi, kẻ đang bị điều tra về tội ác tình dục và bị tình nghi giết người.
Nghi phạm sống thường xuyên ở vùng Algarve của Bồ Đào Nha từ năm 1995 cho tới năm 2000.
Hắn ta có tiền án về tội lạm dụng tình dục trẻ em và tại thời điểm được xác định danh tính.
Hắn đã ở trong một nhà tù ở Đức với tội danh tình dục và ma túy.
Một công tố viên Đức cho biết nghi phạm là kẻ buôn bán ma túy nhưng cũng làm việc trong các nhà hàng.
Bán xe cũ và thường xuyên trộm đồ trong phòng khách sạn, nhà nghỉ.
Các thám tử Anh cho biết họ nhận được thông tin đầu tiên về nghi phạm sau khi đưa ra lời kêu gọi công khai vào năm 2000.
Nhân kỷ niệm 10 năm Madeleine mất tích.
Các cuộc điều tra cho thấy hắn ta cũng đang ở gần căn hộ nghỉ dưỡng Praza da Luz tại thời điểm.
Madeleine mất tích.
Christian Bruckner phải đối mặt với ba tội danh hiếp dâm nghiêm trọng và hai tội lạm dụng tình dục trẻ em.
Được thực hiện từ năm 2000 cho tới năm 2000.
Nhưng hắn chối bỏ mọi cáo buộc liên quan đến vụ mất tích của Madeleine.
Vào năm 2020, các công tố viên Đức nói rõ rằng họ không mong đợi tìm thấy Madeleine còn sống.
Và có bằng chứng mới khiến họ kết luận rằng cô gái có thể là nạn nhân của một vụ giết người.
Năm 2022, cảnh sát Bồ Đào Nha đưa Bruckner.
Vào danh sách nghi phạm chính thức.
Nhưng đến nay, Bruckner không bị buộc tội liên quan đến sự mất tích của cô bé và luôn phủ nhận sự liên quan.
Báo chí Anh trong những năm qua tràn ngập các cuộc phỏng vấn với những người biết rõ về nghi phạm này.
Trong nỗ lực thu thập thông tin hữu ích.
Một cuộc tìm kiếm mới nhất của cảnh sát Bồ Đào Nha được khởi động vào tháng 5 năm 2023 đã thu hút giới truyền thông.
Cảnh sát đã khám xét khu vực đập Ares cách ngôi làng ven biển Piazza da Luz.
Nơi gia đình này nghỉ dưỡng.
Khoảng 30 dặm, tức 48 km.
Cảnh sát đã kết thúc cuộc tìm kiếm sau 3 ngày.
Một số tài liệu đã được thu thập, chuyển giao để phân tích, nhưng không có bất kỳ kết luận nào được đưa ra.
Cảnh sát cho biết hoạt động này được chính quyền Đức yêu cầu và được tiến hành với sự có mặt của chính quyền Anh.
Theo các phương tiện truyền thông địa phương, khu vực này từng là nơi lui tới của nghi phạm Christian Bruckner.
Công tố viên người Đức Hans Christian Walter nói với đài truyền hình NDR.
Chúng tôi chỉ có một số dấu hiệu cho thấy có thể tìm thấy bằng chứng.
Hoạt động phối hợp của chính quyền Đức và Bồ Đào Nha là cuộc tìm kiếm chính thức đầu tiên ở khu vực đập.
Nhưng trước đó, năm 2008, Marcos Agarao Correia, một luật sư người Bồ Đào Nha không liên quan đến vụ án.
Từng thuê thợ lặn chuyên nghiệp để kiểm tra khu vực theo một số lời khuyên mà ông đã nhận được.
Vào năm 2014, cảnh sát Anh cũng đã mở một cuộc điều tra mang tên chiến dịch Rain trong nhiều ngày.
Để kiểm tra vùng đất bụi rậm gần khu nghỉ dưỡng nơi Madeleine biến mất.
Nhưng không tìm thấy.
Bằng chứng nào.
Ngày 3 tháng 5 năm 2023, gia đình Madeline tổ chức tưởng niệm 16 năm ngày con gái mất tích.
Gia đình chia sẻ, cô bé vẫn còn mất tích và chúng tôi rất nhớ con, chúng tôi sẽ không bao giờ bỏ cuộc.
Các cuộc tìm kiếm mới đã làm sống lại vụ án đã gây chấn động châu Âu trong nhiều năm.
Thúc đẩy nỗ lực tìm kiếm quốc tế.
Vụ án của Madeleine còn trở thành chủ đề của sách, các bài viết trang nhất và loạt phim tài liệu Netflix.
Đồng thời tạo ra vô số suy đoán, hy vọng và lời khuyên.
Nhiều người còn nói rằng vụ mất tích của Madeleine McCann đã làm chấn động châu Âu.
Gây ra nỗi đau buồn lớn được so sánh với quốc tang của nước Anh sau cái chết của công nương Diana.
Chiều ngày 8 tháng 4, sau gần 2 ngày tìm kiếm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Công an quận 1.
Ập vào căn hộ chung cư Sài Gòn Pearl, quận Bình Thạnh, giải cứu hai bé gái.
Khống chế bắt nghi can bắt cóc Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi.
Đại tá Nguyễn Hải Phước, trưởng công an quận 1 cho biết.
Vi đã thừa nhận dùng tiền, đồ ăn dụ dỗ hai bé gái về nhà tại chung cư trên.
Bước đầu xác định nghi can gây án một mình, động cơ đang được làm rõ.
Trước đó, trưa ngày 7 tháng 4, chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, trình báo hai con gái trong số 4 con mất tích.
Hàng ngày, chị thường chở các con bằng xe máy đến khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1 bán bánh kẹo dạo.
Tối ngày 3 tháng 4, chị để con gái 10 tuổi ẵm bé 9 tháng tuổi ngồi bán kẹo ở đường Đồng Khởi.
Con chị giữ hai đứa còn lại, bán hàng ở đối diện bên đường.
Đến 19 giờ, chị nhờ người bán nước giải khát trông giúp hai con rồi đi bộ 100 mét đến gặp một người trả tiền góp.
Tuy nhiên, khoảng 5 phút sau chị quay lại thì không thấy hai con nhỏ.
Hỏi con gái lớn ngồi bán ở đối diện đường cũng không biết, nên đến công an phường Bến Nghé, quận 1 trình báo.
Chị cho biết, sau khi sinh con, hai người chồng trước của chị không ở cùng cũng không chu cấp.
Khi mất tích hai cháu, chị liên hệ hai người này nhưng họ nói không giữ con.
Còn bố mẹ chị ở Phú Yên bị bệnh, tuổi cao không thể giữ trẻ.
Cảnh sát và chính quyền địa phương ngay sau đó đã huy động nhiều lực lượng.
Tìm hai bé ở các khu vực vui chơi giải trí, công viên lân cận.
Lực lượng phối hợp thuộc Công an thành phố đã phát động phong trào quần chúng nhân dân tố giác tội phạm.
Cung cấp nhiều thông tin quan trọng, có giá trị liên quan.
Kết hợp với nhiều biện pháp nghiệp vụ sắc bén, nhiều tổ công tác đã được triển khai để nhanh chóng xác minh thông tin.
ra dựng quá trình di chuyển, tung tích nạn nhân và đối tượng có liên quan.
Qua đó, cơ quan công an xác định khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng.
Một đối tượng nữ đã lợi dụng lúc hai đứa bé không có người trông coi tiếp cận.
Duẫn dụ hai đứa bé đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Sau đó, đối tượng đặt xe taxi công nghệ đưa hai cháu bé về chung cư Sài Gòn Pearl thuộc phường 22 quận Bình Thạnh.
Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp Công an quận 1, Công an quận Bình Thạnh rà soát.
Phát hiện đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, trú huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
đang khống chế hai đứa bé con chị Nguyễn Thị Chi tại căn hộ 10.05, Tháp Ruby, chung cư Sài Gòn Pearl.
Lực lượng phối hợp đã nhanh chóng khống chế đối tượng, giải cứu hai bé gái an toàn.
Hai bé vẫn khỏe mạnh chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai cháu bé bị mất tích.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã hiệp đồng với Công an quận 1 và các đơn vị nghiệp vụ.
Địa phương có liên quan trao trả hai cháu bé cho gia đình.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm minh đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi theo đúng quy định của pháp luật.